Thời điểm này thì nhiều loại dịch bệnh trên đàn vật nuôi đã tái bùng phát trở lại.
Trong đó có dịch tả lợn châu Phi, bệnh lở mồm long móng và có nguy cơ bùng phát dịch cúm gia cầm.
Tri cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Yên Bái chỉ đạo Trung tâm Dịch vụ Hỗ trợ Nông nghiệp các địa phương.
Phun hóa chất khử trùng, tiêu độc trên toàn tỉnh phòng chống dịch bệnh lây lan.
Theo đó, Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Yên Bái đã cấp 6 tấn thuốc sát trùng và các vật tư bảo hộ.
Cho 9 trên 9 huyện thị thành phố để phun tiêu độc khử trùng ngay trong tháng 2 năm 2020.
Để đảm bảo kế hoạch, Trung tâm Dịch vụ hỗ trợ nông nghiệp các địa phương sẽ chủ động phối hợp các xã, phường, thị trấn.
Triển khai phun hóa chất tại tất cả các cơ sở, hộ chăn nuôi gia súc, gia cầm, cơ sở giết mổ gia súc, gia cầm, chợ buôn bán động vật, sản phẩm động vật.
Đối với chủ các cơ sở hộ chăn nuôi gia súc gia cầm, cơ sở giết mổ và khu vực buôn bán gia súc gia cầm.
Cần phát quang cây cỏ, dọn vệ sinh xung quanh chuồng nuôi, khơi thông cống rãnh, tiêu độc toàn bộ chuồng trại, khu vực chăn nuôi và vùng phụ cận.